Việc đầu tư tuyến đường đã được thống nhất, theo đó Bộ Giao thông Vận tải sẽ làm những đoạn quốc lộ trùng với đường ven biển, các địa phương tự đầu tư phần qua địa bàn trên cơ sở hướng tuyến đã được Bộ Giao thông Vận tải định hướng.
Sau khi được phê duyệt chủ trương đầu tư dự án, các địa phương căn cứ vào tình hình thực tế, chủ động sắp xếp các nguồn vốn trên cơ sở phân bổ kế hoạch vốn đầu tư trung hạn.
Triển khai lập, phê duyệt và thực hiện dự án theo quy định của luật xây dựng để triển khai thực hiện đầu tư các đoạn tuyến theo phân cấp, thống nhất không điều chỉnh quy hoạch các điểm đấu nối tuyến đường giữa hai tỉnh.
Thường xuyên trao đổi thông tin liên quan trong quá trình triển khai các thủ tục để phối hợp tháo gỡ những vướng mắc.
Sớm triển khai dự án để kết nối đồng bộ giữa các tỉnh, thúc đẩy phát triển kinh tế của vùng.
Đây là công trường thi công thuộc dự án đường ven biển nối thành phố Sầm Sơn với khu kinh tế Nghi Sơn của tỉnh Thanh Hóa.
Dưới thời tiết nắng nóng cao độ, nhưng không khí làm việc vẫn diễn ra hết sức sôi nổi.
Chủ đầu tư và các địa phương như thành phố Sầm Sơn và Quảng Xương.
Bàn giao mặt bằng đáp ứng được cái mốc thời gian cam kết với Ủy ban tỉnh và giao nhà thầu là đảm bảo được.
Trong quá trình như thế, nhà thầu cũng đã cam kết lập tiến độ và tăng cường thêm máy móc thiết bị.
Và nguồn vật tư vật liệu đảm bảo được thi công.
Và nhà thầu hiện tại giờ đang cam kết là thi công đảm bảo được về cái tiến độ của mốc 31 tháng 12 năm.
Hiện tại thì đơn vị cũng đang tập.
Trung hết sức để đảm bảo làm sao.
Bởi vì là tiến độ theo hợp đồng là 48 tháng.
Tuy nhiên là theo cái quyết định 602 của ngày 9 tháng 2 năm 2018 của Ủy ban nhân dân tỉnh ấy.
Đề nghị rút ngắn cái tiến độ 27 tháng.
Mặc dù là cũng hết sức là lo ngại cái tiến độ.
Tuy nhiên là đơn vị hết sức cố gắng là tập trung các cái mũi thi công.
Để đảm bảo tập trung hết sức máy móc thiết bị cũng như nhân vật lực.
Để triển khai thi công tất cả các mũi mà có thể có mặt bằng.
để chúng tôi triển khai thi công tất cả các mũi có thể có mặt bằng
Khi mà vật liệu, tất cả các nguồn vật liệu, vật tư đầu vào.
Đều được kiểm tra thí nghiệm.
Theo đúng các tiêu chuẩn đã được quy định.
Và trong quá trình thi công thì anh em tư vấn sát thường xuyên.
Phân công nhau trong quá trình để cùng phối hợp với nhà thầu.
Tư vấn và giám sát nhà thầu.
Để thi công trong quá trình toàn bộ thời gian thi công.
Để đảm bảo được chất lượng theo đúng yêu cầu của dự án.
Và đưa ra cùng với nhà thầu.
để đưa ra các tiêu chuẩn
Các biện pháp đẩy nhanh tiến độ thi công.
Làm sao mà đảm bảo tiến độ đã được tỉnh phê duyệt.
Việc rút ngắn tiến độ sẽ tạo áp lực không nhỏ cho nhà thầu thi công.
Tuy nhiên, vấn đề bảo đảm chất lượng công trình.
Và công tác an toàn lao động vẫn được đặt lên hàng đầu.
Làm theo được công ty bàn giao ca.
Được tập huấn trên công trường.
Và trang thiết bị bảo hộ lao động.
Tuân thủ theo mọi khẩu hiệu an toàn lao động.
Chúng tôi luôn luôn đảm bảo vệ sinh môi trường và an toàn lao động.
Và luôn luôn cố gắng và phấn đấu.
Làm sao đạt được cái hiệu quả cao nhất.
Thì là quần áo này, rồi là mũ mão này, rồi những thiết bị cần thiết.
Là chúng tôi đều đáp ứng đều đầy đủ cả.
Cho anh em công nhân.
Công tác giải phóng mặt bằng luôn là yếu tố quan trọng.
Quyết định đến tiến độ của dự án.
Công tác này cũng đã được ưu tiên chỉ đạo bố trí vốn.
Bảo đảm sớm có mặt bằng cho nhà thầu thi công.
Đảm bảo được tiến độ của dự án.
Nhất là 27 tháng mà theo cái quy trình rút ngắn.
Theo cái quyết định 602 của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Thì chúng tôi cũng kính đề nghị các cấp chính quyền.
Cũng như là chủ đầu tư.
Là phối hợp chặt chẽ hơn nữa.
Để làm sao là có được.
Để nhà thầu đơn vị thi công.
Có được mặt bằng sớm, mặt bằng sạch.
Để chúng tôi mở thêm các mũi thi công.
Dự án này thì nó chạy địa bàn là đến 17 cây số.
Với quy mô đường là đến 48 mét.
Mức độ ảnh hưởng thì đến 2.500 hộ.
Bị ảnh hưởng bởi công tác giải phóng mặt bằng.
Trong đó đặc biệt là cái phần đất thổ cư.
Đất ở là nó đến 700 hộ. Đấy. Thì.
Đối với công tác này.
Thì đã xác định lấy công tác giải phóng mặt bằng.
Là cái khâu.
Trọng điểm và đột phá.
Để đẩy nhanh tiến độ dự án.
Nên là từ khi đã được phép khởi công.
Thì chúng tôi đã làm việc với.
Chính quyền thành phố Sầm Sơn cũng như là huyện Quảng Xương.
Là hai cái đơn vị chủ trì về công tác giải phóng mặt bằng đấy.
Là khẩn trương là kiểm đếm.
Áp giá lập phương án đền bù.
Cũng như là xây dựng các khu tái định cư.
Để phục vụ công tác di dân.
Bàn giao mặt bằng cho dự án.
Dự án đường giao thông nối thị xã Sầm Sơn.
Với khu kinh tế Nghi Sơn giai đoạn 1.
Thuộc tuyến đường ven biển của tỉnh Thanh Hóa.
Có chiều dài gần 17 km.
và hơn 3 km tuyến nhánh.
Với quyết định rút ngắn thời gian thi công.
Từ 48 tháng xuống còn 27 tháng.
Đây là một khó khăn.
Đối với nhà thầu thi công.
Đòi hỏi phải tập trung cao nhân lực, vật lực.
Bảo đảm chất lượng công trình.
Đặc biệt là công tác giải phóng mặt bằng.
Tạo mặt bằng sạch cho nhà thầu thi công.
Sẽ quyết định phần lớn tới tiến độ của công trình. Vì vậy, Ban Quản lý dự án đã dành sự ưu tiên 100% vốn cho công tác giải phóng mặt bằng. Trong thời gian vừa qua thì có thể nói là để thực hiện được một số cái khối lượng công việc rất lớn như thế thì ngoài cái hỗ trợ tích cực của Hội đồng giải phóng mặt bằng thành phố Sầm Sơn.

Đầy đủ các cái chủ trương chính sách về công tác bồi thường giải phóng mặt bằng theo nhà nước quy định. Chính vì vậy nên là nhân dân cũng rất đồng tình về cái việc là thực hiện các cái nghĩa vụ của mình.
Thực hiện các cái và được hưởng thụ cái quyền lợi theo đúng quy định mà nhà nước được quy định. Thì báo cáo đồng chí vừa qua là chúng tôi đã làm rất tốt vấn đề. Chính vì vậy nên là nhân dân đồng tình và thực hiện cái công tác giải phóng mặt bằng là đảm bảo đúng tiến độ.
Có thể thấy nguồn vốn đầu tư.
Cho hạ tầng giao thông là rất lớn.
Đây cũng là bài toán khó đối với các địa phương.
Đòi hỏi sự đa dạng trong thu hút nguồn lực.
Và ưu tiên đầu tư cho công trình này.
Rất là khó khăn.
Cho nên là bằng các cái nguồn lực của tỉnh.
Thì cũng chỉ cân đối được một phần.
Các nguồn lực thì đã được Trung ương hỗ trợ một phần.
Do đó cho nên là khi triển khai cái đường ven biển.
Chúng tôi cũng đã phân kỳ đầu tư.
Những cái đoạn ưu tiên đầu tư trước.
Là những đoạn cần thiết.
Để chúng ta có thể khai thác được.
Các cái nguồn đất đai.
Để đầu tư cho phát triển du lịch.
Rồi tiếp đó.

Cơ sở đó chúng ta sẽ có cái.
Tích lũy để đầu tư tiếp.
Địa bàn khác để tạo được tính kết nối toàn tuyến.
Từng bước mình phải chia ra.
Để ưu tiên đầu tư.
Những cái đoạn mà.
Nó phát huy hiệu quả tốt nhất.
Với quyết tâm cao của chủ đầu tư.
Đơn vị tư vấn giám sát và nhà thầu thi công.
Thì chỉ sau 27 tháng.
Thi công xây dựng dự án tuyến đường ven biển.
Nối thị xã Sầm Sơn với khu kinh tế Nghi Sơn.
Sẽ hoàn thành.
Đưa vào khai thác.
Góp phần phát triển giao thông.
Kết nối, khai thác có hiệu quả.
Tài nguyên vùng ven biển Thanh Hóa.
Thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Củng cố quốc phòng an ninh của địa phương.
Chúng tôi là những cái đơn vị.
Những địa phương.
Mà cố biển.
Và hiện nay thì nếu tuyến đường này.
Mà được hoàn thành.
Thì sẽ kết nối được các cái tỉnh.
Nói chung cũng như là các cái địa phương.
Mà của cái vùng biển.
Thì sẽ đẩy mạnh.
Việc phát triển kinh tế xã hội.
Trong đó sẽ khai thác tốt hơn.
Các cái tiềm năng.
Tuyến đường này khi đầu tư.
Thì sẽ phát triển du lịch.
Ở cái khu Nam Sầm Sơn.
Kêu gọi các nhà đầu tư phát triển.
Du lịch ở cái khu vực ven biển phía Nam.
Thành phố Sầm Sơn.
Các tuyến còn lại.
Thì Sở Giao thông Vận tải.
Đã nghiên cứu báo cáo với Chính phủ.
Cân lực cái nguồn vốn.
Để mình đầu tư.
Theo từng giai đoạn hoàn chỉnh.
Kết nối với Nghệ An, Ninh Bình.
Nam Định, Thái Bình, Hải Phòng, Quảng Ninh.
Thì nó tạo thành một cái hành lang kinh tế.
Kết nối giữa các tỉnh.
Phía từ phía Bắc miền Trung.
Cho đến Quảng Ninh.
Thì tuyến đường này sau khi được hoàn chỉnh.
Thì nó sẽ mở ra một cái không gian.
Cho phát triển kinh tế biển.
Đặc biệt là cái phát triển du lịch.
Cũng như là phát triển.
Đánh bắt xa bờ.
Cũng như là chế biến hải sản.
Rồi khai thác cái tiềm lực kinh tế biển.
Đối với tỉnh Thanh Hóa.
Nói riêng và cái khu vực phía Bắc nói chung.
Vâng, có thể thấy là việc phát huy.
Một cách hiệu quả các tiềm lực kinh tế.
Của mỗi địa phương.
Thì câu chuyện bắt đầu luôn là việc phát triển.
Hạ tầng giao thông.
Tuy nhiên, việc xây dựng tuyến đường ven biển đi qua 7 tỉnh.
Mà mỗi tỉnh lại có nhu cầu phát triển khác nhau.
Nếu như Thanh Hóa.
Một tuyến đường ven biển sẽ trở thành đòn bẩy.
Cho phát triển du lịch cùng với đường cao tốc.
Bởi vì khi lọc hóa dầu Nghi Sơn đi vào hoạt động.
Giao thông dễ bị tắc nghẽn.
Nếu như không kịp thời được đầu tư đồng bộ.
Tuy nhiên, do mỗi tỉnh với nhu cầu phát triển khác nhau như vậy.
Và nếu như không phát triển đồng bộ.
Thì không thể nói chuyện liên kết vùng.
Càng không thể khai thác lợi thế của mỗi tỉnh.
Bởi vậy, một cuộc họp đã được tổ chức.
Để giải quyết những khúc mắc.
Và tìm tiếng nói chung giữa các địa phương.
Ngay khi chủ trương xây dựng tuyến đường này được thông qua.
Sau khi điều chỉnh quy hoạch.
Tuyến đường đi qua 7 tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình, Nam Định, Ninh Bình, Thanh Hóa và Nghệ An.
Đây là một phần của tuyến đường ven biển.
Từ Móng Cái, Quảng Ninh tới xã Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang.
Dù được coi là quan trọng.
Nhưng vì nhiều lý do.
Việc triển khai, đặc biệt là việc đấu nối các tuyến đường giữa các tỉnh với nhau.
Còn nhiều bất cập.
Thời gian vừa qua chúng tôi cũng thực hiện rất nhiều các giải pháp thu hút đầu tư.
Nhưng mà các nhà đầu tư về thì thấy giữa cái khoảng cách từ Ninh Bình xuống.
Vùng đê biển thì tới khoảng 50 km.
Nhưng mà cái liên kết dọc của chúng tôi về đường thì còn đang khó khăn.
Do vậy thì cái đường ven biển cũng rất là cần thiết.
Với quyết tâm của ba bộ trưởng.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư, Bộ Xây dựng, Bộ Giao thông Vận tải.
Cùng đại diện các tỉnh có đường ven biển đi qua.
Những vướng mắc về việc đấu nối các đoạn đường.
Giải pháp về nguồn vốn đầu tư, hình thức đầu tư.
Đã được bàn thảo đưa ra hướng giải quyết.
Bộ trưởng Bộ Kế hoạch Đầu tư cũng nhấn mạnh.
Dự án đã rõ về chủ trương, một số đoạn đang làm.
Giờ chỉ cụ thể hóa thêm một số đoạn để làm toàn tuyến.
Nên đề nghị các bộ ngành địa phương hỗ trợ hoàn thành các thủ tục.
Giúp các địa phương sớm khởi công triển khai.
Hiện còn một nguồn ngân sách để hỗ trợ.
Bộ sẽ tính toán công khai minh bạch để triển khai trên toàn tuyến.
Một tư duy phát triển mới dựa trên lợi ích toàn vùng.
Thông qua cuộc họp này đã được thống nhất cao độ.
Cơ chế thống nhất về nguồn vốn và hình thức đầu tư, phấn đấu trước năm 2020, tuyến đường này sẽ hoàn thành. Chúng tôi đánh giá rất là cao cái cách thức.
Và muốn thành công được cái tuyến đường này thì cái sự đầu tư của Trung ương cũng rất quan trọng. Thì Bộ trưởng, các ngành, các bộ cũng đã ủng hộ theo hướng này. Thì tôi cho là đây là một trong những cái bước đi rất là thiết thực, rất là quyết liệt và đảm bảo được cái sự thành công.
Cả 7 tỉnh đều là các địa phương năng động, rất nhiều tiềm năng và cơ hội phát triển.
Và thực tế là rất cần sự kết nối với nhau.
Nếu không có tuyến đường này thì tiềm năng ở các khu vực ven biển của các địa phương.
Vẫn mãi chỉ là tiềm năng.
Có tuyến đường này, những công trình hạ tầng lớn, những cửa ngõ của đất nước.
Như cảng Lạch Huyện, sân bay Cát Bi của Hải Phòng sẽ phát huy hiệu quả.
Có tuyến đường này thì khu vực Hà Nội được giảm tải.
Và Thanh Hóa thì không cần phải lo tắc nghẽn giao thông khi các dự án quy mô lớn đi vào hoạt động.
Đặc biệt là kinh tế du lịch sẽ trở thành mũi nhọn của các địa phương có tuyến đường đi qua.
Và đến đây chuyên mục Giao thông kết nối của Truyền hình Nhân dân xin được tạm dừng.
Quý vị quan tâm xin theo dõi chương trình vào 18 h thứ ba hàng tuần.
Phát lại vào các khung giờ 7 giờ 30 phút thứ tư, 13 giờ 15 phút ngày thứ năm, 5 giờ 45 phút thứ sáu trên truyền hình Nhân dân.
Quý vị cũng có thể xem lại chuyên mục Giao thông kết nối tại website nhândântv.vn.
Mọi thông tin phản hồi xin gửi về địa chỉ email giao thông kết nối.

xin kính chào và hẹn gặp lại